Cảnh báo thiên tai có thể xảy ra trên biển và mưa lũ tại khu vực Trung Bộ.
Khoảng ngày 24 đến ngày 25 tháng 12, có khả năng xuất hiện một vùng áp thấp ở Đông Nam Biển Đông.
Vùng áp thấp có khả năng mạnh thêm và di chuyển hướng về khu vực Trung Bộ.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu vùng áp thấp trên Biển Đông với đợt không khí lạnh mạnh.
Sẽ tăng cường vào khoảng ngày 26 tháng 12, nên từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 12.
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ, khả năng cao xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng từ 100 đến 300 mm một đợt.
Trên các sông ở khu vực này sẽ xuất hiện một đợt lũ vừa và nhỏ.